Vào hồi 15 h 30 phút ngày 14 tháng 5, trên địa bàn huyện miền núi Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra lốc xoáy làm thiệt hại về nhà cửa và tài sản, cây trồng của người dân địa phương.
Thiệt hại nặng nhất là hai bản Đình Thắng và bản Đình Hương, xã Tam Đình.
Có trên 10 nhà bị tốc mái, trong đó một nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, chính quyền địa phương và nhân dân đã bắt tay vào khắc phục hậu quả của thiên tai.
Hiện chưa có số liệu thống kê thiệt hại do cơn lốc xoáy gây ra.